Theo số liệu mới nhất từ Ngân hàng Nhà nước, 9 tháng năm 2023, thanh toán qua điện thoại di động đã tăng trưởng hơn 60.
Và qua QR code đã tăng 105%. Việc thanh toán không tiền mặt trở nên ngày càng phổ biến.
Nhiều người dân có thể không cần cầm tiền mặt theo người.
Nhằm khuyến khích người dùng thanh toán số, các ngân hàng và ví điện tử đã đưa ra hàng loạt mã giảm giá.
Các hàng quán dọc các con phố ở Hà Nội đều xuất hiện những mã QR từ quán ăn, quán cà phê.
Thậm chí là những sạp hàng nhỏ. Phương thức thanh toán này rất đơn giản, thuận tiện cho cả người bán và người dùng.
Việc bắt tay giữa các trung gian thanh toán, ngân hàng và các dịch vụ ăn uống đi lại đã mang đến rất nhiều tiện ích cho người tiêu dùng.
Theo ước tính của Ngân hàng Nhà nước, thanh toán qua điện thoại di động hay QR code đều có mức tăng trưởng vượt bậc trong vài năm trở lại đây.
Bộ Công Thương vừa có văn bản gửi Bộ Tư pháp về việc thẩm định dự thảo quyết định của Thủ tướng.
Về cơ cấu biểu giá bán lẻ điện mới.
thế thế trong quyết định hai mươi tám năm hai nghìn mười bốn
Bộ Công Thương đề xuất cải tiến cơ cấu biểu giá bán lẻ điện sinh hoạt, rút ngắn từ 6 bậc xuống 5 bậc.
Theo đề xuất của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Tư vấn nhưng có sự thay đổi về cơ cấu tỷ trọng so với giá bán lẻ điện bình quân.
Trong đó thấp nhất bậc 1 cho 100 kWh đầu tiên, giá điện là 1.806,11 đồng một kwh.
Và cao nhất bậc 5 từ 701 kwh trở lên, giá điện là 3.612,22 đồng một kwh.
Việc ghép các bậc lại với nhau để tăng khoảng cách mức tiêu thụ điện giữa các bậc.
Và nới rộng khoảng cách mức tiêu thụ nhằm phản ánh tình hình thực tế tiêu thụ điện.
Khuyến khích việc sử dụng điện tiết kiệm hiệu quả hơn.
Đồng thời hạn chế được một phần việc tiền điện phải trả tăng cao trong những tháng đổi mùa.
Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm đề xuất Ngân hàng Nhà nước xem xét mở rộng.
Một số đối tượng được vay gói tín dụng 120.000 tỷ đồng.
Gói tín dụng 120.000 tỷ đồng lấy nguồn từ các ngân hàng thương mại.
Đang triển khai cho chủ đầu tư nhà ở xã hội và người dân.
Lãi suất ưu đãi khoảng 7,7% một năm với người mua thuê đất nhà.
Và 8,2% một năm với chủ đầu tư nhà ở xã hội.
Tuy nhiên, hiện nay gói vay tín dụng này đang gặp khó khăn.
Do một số điều kiện vay vốn và thiếu các dự án nhà ở xã hội để giải ngân.
Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm đề xuất Ngân hàng Nhà nước xem xét mở rộng.
Một số đối tượng được vay gói tín dụng này bao gồm chủ đầu tư và người mua nhà.
Thuộc các dự án nhà ở thương mại có giá bán không vượt quá 3 tỷ đồng một căn.
Ưu tiên cho người mua căn nhà đầu tiên.
Trước nay, yến sào Việt Nam chỉ xuất qua đường tiểu ngạch hoặc du lịch với sản lượng không lớn.
Việc được xuất khẩu chính ngạch sang thị trường 1,4 tỷ dân kỳ vọng tạo ra cơ hội lớn.
Cho ngành chăn nuôi chim yến và sản xuất chế biến tổ yến của nước ta trong thời gian tới.
Hiện nay cả nước có 42 tỉnh có nuôi chim yến với trên 22.000 nhà yến, tập trung.
Tại các tỉnh Kiên Giang, Bình Định, Khánh Hòa, Lâm Đồng.
Đã có 45 doanh nghiệp đăng ký xuất khẩu tổ yến sang Trung Quốc và được Cục Thú y hướng dẫn.
Thực hiện giám sát an toàn dịch bệnh và an toàn thực phẩm theo yêu cầu.
Trong đó, 5 doanh nghiệp sản xuất yến đã được Tổng cục Hải quan Trung Quốc cấp mã số xuất khẩu.
Dự báo đến năm 2030, sản lượng yến Việt Nam có thể đạt 350 đến 400 tấn mỗi năm.
Với giá trị khoảng trên.
1 tỷ đô la Mỹ. Bước sang quý 4, tình hình xuất khẩu thủy sản đang bắt đầu tăng tốc trở lại.
Đặc biệt là những đơn hàng từ khách mua ở Trung Quốc.
Trung Quốc trở thành một trong ba thị trường chính nhập khẩu thủy sản Việt Nam.
Chỉ đứng sau Mỹ và Nhật Bản.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, giá trị và số lượng xuất khẩu thủy sản.
Sang Trung Quốc tăng đều qua từng tháng.
Thị trường này ngày càng giữ vai trò quan trọng đối với các doanh nghiệp thủy sản Việt Nam.
Trong đó nâng cao chất lượng là yếu tố cần chú trọng.
Vì Trung Quốc hiện nay không còn là thị trường dễ tính.
Các doanh nghiệp cần bảo đảm chất lượng hàng hóa và tìm kiếm cơ hội khai thác các sản phẩm mới.
Phương thức kinh doanh mới, giá thành phải cạnh tranh.
Nhiều doanh nghiệp hiện đã cải thiện hệ thống sản xuất để tiết giảm chi phí sản xuất.
Nhưng vẫn giữ chất lượng ổn định.
Mặc dù đơn hàng thủy sản từ thị trường Trung Quốc đã tăng trở lại.
Tuy nhiên, tại vùng biển các tỉnh Nam Trung Bộ hiện nay.
Hàng trăm tấn tôm hùm bông ứ đọng do không xuất khẩu được sang thị trường này.
Tôm hùm bông có thời điểm lên đến 2,6 triệu đồng một kg.
Hiện tại giá rớt xuống còn 1 triệu đồng một kg.
Đáng ngại hơn, Trung Quốc vốn là thị trường tiêu thụ chính vừa siết chặt nhập khẩu tiểu ngạch.
Vừa đưa ra thêm nhiều quy định mới trong việc nhập tôm hùm bông.
Đưa tôm hùm bông vào danh mục các loài động vật hoang dã nguy cấp cần bảo vệ.
Để xuất khẩu sang Trung Quốc, các doanh nghiệp phải chứng minh là tôm không đánh bắt trực tiếp từ biển.
Minh chứng quá trình nuôi rõ ràng, không sử dụng giống khai thác từ tự nhiên.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, mặt hàng tôm hùm đem lại nguồn thu rất cao.
Tuy nhiên, chuỗi tôm hùm từ vùng nuôi đến thị trường lâu nay hết sức lỏng lẻo và thường xuyên bị đứt gãy.
Hiện nay còn hàng trăm tấn tôm hùm tồn đọng do khó tiêu thụ.
Xuất khẩu cá ngừ có dấu hiệu khởi sắc trong những tháng cuối năm.
Ba trong số những thị trường đứng đầu nhập khẩu cá ngừ Việt Nam là Israel, Thái Lan và Đức có sự tăng trưởng tốt.
Xuất khẩu thủy sản tháng 10 vừa qua ước đạt trên 863 triệu đô la Mỹ.
Trong đó xuất khẩu cá ngừ có chiều hướng khả quan hơn với mức tăng trưởng là 13%, đạt 87 triệu đô la Mỹ.
Ba trong số các thị trường đứng đầu nhập khẩu cá ngừ Việt Nam là Israel, Thái Lan.

Trong bối cảnh kinh tế giảm, lạm phát cao dẫn đến người tiêu dùng chi tiêu thận trọng.
Các nhà chế biến và kinh doanh thủy sản đang có xu hướng đóng gói sản phẩm kích cỡ nhỏ hơn, giá phù hợp với túi tiền của mọi tầng lớp thu nhập.
Các nhà xuất khẩu kỳ vọng xu hướng kích cầu giai đoạn cuối năm sẽ mang lại triển vọng xuất khẩu cho các mặt hàng, đặc biệt là cá ngừ.
Do nhu cầu của người dân tăng cao trong dịp cao điểm Tết Nguyên đán 2024, giá vé máy bay có dấu hiệu tăng mạnh khi kỳ nghỉ Tết kéo dài, đặc biệt là các chặng từ Nam ra Bắc.
Giá vé máy bay dịp Tết đã cao hơn gấp 2 đến gần 3 lần so với thời điểm hiện nay.
Theo các đại lý vé máy bay, chuyến bay từ thành phố Hồ Chí Minh đến Phú Quốc, vé khứ hồi nếu đặt vào thời điểm tháng 12 sẽ có giá hơn 1 triệu 900 đồng.
Tuy nhiên giá vé sẽ lên đến 3 triệu 800 đồng.
Nếu khách hàng đặt vào đầu tháng 2, dịp Tết Nguyên đán. Một số chặng ở các tỉnh, thành phố có lượng công nhân lớn có nhu cầu về quê ăn Tết, giá vé có thể tăng gần gấp 3 lần.
Dự báo giá vé máy bay cao điểm sẽ rơi vào khoảng 23 tháng Chạp đến khoảng mùng 8 âm lịch.